Trong khuôn khổ chuyến thăm hữu nghị chính thức Việt Nam, tối qua ngày 8 tháng 3, đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào do Chủ tịch Quốc hội Pany Yathotou dẫn đầu đã đến thăm tỉnh Cà Mau.
Đón tiếp đoàn có đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội, đồng chí Dương Thanh Bình, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Cà Mau.
đón tiếp đoàn có đồng chí tòng thị phóng ủy viên trung ương đảng bí thư tỉnh phó chủ tịch thường trưởng quốc hội đồng chí dương thanh bình ủy viên trung ương đảng bí thư tỉnh phó chủ tịch thường trưởng quốc hội đồng chí dương thanh bình
Lào là người bạn gần gũi với Việt Nam nói chung và tỉnh Cà Mau nói riêng, bộ máy cơ quan dân cử có nhiều điểm tương đồng.
Chủ tịch Quốc hội Lào mong muốn trong thời gian tới, tỉnh Cà Mau và các địa phương của Lào tăng cường gặp gỡ giao lưu, học tập kinh nghiệm lẫn nhau để nâng cao hiệu quả hoạt động của Hội đồng Nhân dân các cấp.
Chia sẻ kinh nghiệm trong việc giải quyết các vấn đề kinh tế, xã hội, công tác phòng chống thiên tai.
Chủ tịch Quốc hội Lào bà Pani Yathotu rất cảm ơn sự đón tiếp nhiệt tình của lãnh đạo tỉnh Cà Mau.
Bên cạnh cùng với những chia sẻ kinh nghiệm của tỉnh, chúc tỉnh Cà Mau sẽ phát huy tiềm năng thế mạnh, phát triển kinh tế vững mạnh trong thời gian tới.
Trước đó, đoàn đã đến xã Đất Mũi, huyện Ngọc Hiển thăm công trình kè ly tâm ngăn sạt lở mũi Cà Mau.
Đoàn cũng đã trồng cây lưu niệm tại mốc tọa độ đánh dấu điểm cực Nam trên bộ cuối cùng của Tổ.